Sau một thời gian tạm lắng thì từ cuối tháng 2 đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An, dịch tả lợn châu Phi lại bùng phát và diễn biến hết sức phức tạp.
Ngay sau khi nhiều địa phương vừa công bố hết dịch thì mới đây dịch tả lợn châu Phi lại tái bùng phát ở 6 xã.
Tính đến ngày 3 tháng 2 năm 2020, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 21.200 hộ, 2.600 xóm, 367 xã, 21 huyện.
Tổng số lợn tiêu hủy là hơn 95.000 con, chiếm 10,17% tổng đàn. Hiện đang còn 829 hộ thuộc 26 xã của 9 huyện đang có dịch chưa qua 30 ngày.
Đáng lưu ý có 6 xã thuộc ba huyện Kỳ Sơn, Quỳnh Lưu, Diễn Châu đã tái dịch trở lại.
Hiện nay do chưa có vaccine phòng và thuốc đặc trị dịch tả lợn châu Phi nên việc phòng ngừa bệnh phải được đặt lên hàng đầu.
Trong điều kiện thời tiết còn diễn biến phức tạp và nhiều nơi tái phát dịch trở lại.
Thì các cấp các ngành địa phương và người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An cần vào cuộc quyết liệt, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống bệnh, tránh tư tưởng chủ quan lơ là.